Giá cà phê hôm nay tại Đắk Lắk tăng 200 đồng một kg lên mức 32,700 đồng một kg.
Hiện Đắk Lắk vẫn đang là địa phương có giá cà phê cao nhất cả nước.
Tại Lâm Đồng, giá cà phê hôm nay về ngưỡng 32,300 đồng một kg sau khi tăng 200 đồng mỗi kg cà phê.
Theo ước tính của Cục xuất nhập khẩu, xuất khẩu cà phê tháng 7 đạt 120.000.
Tấn, trị giá 213 triệu đô la Mỹ, giảm 6% về lượng và giảm 2,2% về trị giá so với tháng 6.
Giảm 15,1% về lượng và giảm 12,3% về trị giá so với tháng 7 năm 2019.